Liên quan đến vụ việc cháu bé 8 tuổi trú tại phường 22, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Bị hành hạ dẫn đến tử vong gây bức xúc dư luận.
Sáng nay, Công an quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh cho biết đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Ông Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ quận 1, tp Hồ Chí Minh, là cha ruột của cháu bé.
Do có hành vi đồng phạm giúp sức với bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1996, quê Gia Lai.
Lệnh bắt khẩn cấp ông Nguyễn Kim Trung Thái đã được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Bình Thạnh phê chuẩn.
Về việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh cũng yêu cầu Bộ Công an.
Ubnd tp hcm tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra.
Làm rõ vụ cháu bé 8 tuổi bị hành hạ dẫn đến tử vong để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan.
Không bỏ lọt tội phạm.
Công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định sáng nay cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Thâu.
Sinh năm 1985, chú thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Để làm rõ về.
Hành vi gây tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút ngày 30 tháng mười hai.
Tại địa bàn xã Nhân Phúc, thị xã An Nhơn.
Đối tượng Nguyễn Văn Thâu điều khiển chiếc ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 77C.
Kéo theo rơ móc mang số hiệu 77R 00681 gây ra tai nạn với nhiều xe máy trên tỉnh lộ DT 639B.
Đoạn qua xã Nhân Phúc và xã Nhân Lộc, thị xã An Nhơn.
Tuy nhiên, đối tượng này không dừng lại mà tiếp tục bỏ chạy, gây ra nhiều vụ đâm va trên đường.
khiến hai người chết và nhiều người bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin tài xế gây tai nạn rồi bỏ chạy.
Trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định.
Đã cử lực lượng truy đuổi, dừng phương tiện và khống chế được tài xế Nguyễn Văn Thâu.
Tại km 1216 quốc lộ 1 đoạn qua huyện Tuy Phước vào lúc 17 h 30 phút.
Thông tin từ phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Nam Định.
Đơn vị vừa triệt phá đường dây đánh bạc dưới hình thức số lô số đề, tạm giữ 7 đối tượng.
Bảy đối tượng bị tạm giữ gồm Trần Doãn Hạnh sinh năm 1987, Đặng Hồng Minh sinh năm 1986.
Lê Quốc Huy sinh năm 1986, Hoàng Anh Đức sinh năm 1994, Trần Văn Trọng sinh năm 1984.
Nguyễn Văn Hòa sinh năm 1991 và Vũ Văn Cường sinh năm 1980.
Trong đó, Trần Doãn Hạnh là đối tượng cầm đầu có trang mạng tổng lô đề.
Cấp trang cho các đối tượng.
trong đó trần doãn hạnh là đối tượng trên địa bàn thành phố nam định và một số huyện trong tỉnh
Bước đầu các đối tượng khai nhận có sử dụng tổng cộng 18 tài khoản cá nhân mở tại nhiều ngân hàng khác nhau.
Để chuyển tiền đánh bạc, tổng số tiền giao dịch hơn 200 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc cháu bé 8 tuổi trú tại phường 22 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị hành hạ dẫn đến tử vong gây bức xúc dư luận. Công an quận Bình Thạnh đã khởi tố vụ án.
khởi tố bị can, bắt giữ đối tượng có liên quan.
Về việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện ngay một số nhiệm vụ sau. 1.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Không bỏ lọt tội phạm.
Các bộ Công an, Văn hóa Thể thao và Du lịch, Lao động Thương binh và Xã hội, Giáo dục và Đào tạo.
Thông tin và Truyền thông, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện nghiêm chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ tại các chỉ thị số 18 CTTG ngày 16 tháng 5 năm 2017 về việc tăng cường giải pháp.
Phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em.
Số 08 cttg ngày 4 tháng 2 năm 2020 đẩy mạnh công tác phòng chống bạo lực gia đình.
Số 23 cttg ngày 26 tháng 5.
Năm 2020 về việc tăng cường các giải pháp bảo đảm thực hiện quyền trẻ em và bảo vệ trẻ em.
Tập trung chỉ đạo thực hiện các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả các hành vi xâm hại trẻ em, bạo lực gia đình, bạo lực học đường.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, kiên quyết xử lý các tổ chức cá nhân có hành vi bao che, chậm trễ hoặc không xử lý các vụ hành hạ, xâm hại trẻ em.
Đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao chỉ đạo Tòa án Nhân dân, Viện Kiểm sát Nhân dân các cấp phối hợp chặt chẽ với cơ quan điều tra trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, xử lý nghiêm minh các vụ án có liên quan đến hành vi hành hạ, xâm hại trẻ em theo quy định của pháp luật để răn đe, giáo dục phòng ngừa chung.
Đề nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đẩy mạnh tuyên truyền, vận động hội viên, đoàn viên và toàn xã hội lên án mạnh mẽ, kịp thời phát hiện thông tin, thông báo tố giác các hành vi hành hạ, xâm hại trẻ em, tăng cường giám sát việc thực thi pháp luật về bảo vệ trẻ em.
Cha, mẹ, người chăm sóc trẻ em, các thành viên trong gia đình đề cao trách nhiệm chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục, bảo vệ tính mạng, thân thể, nhân phẩm, danh dự và bí mật đời sống riêng tư của trẻ em, nâng cao kiến thức, kỹ năng cần thiết để bảo vệ trẻ em, phòng chống xâm hại trẻ em, phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương, cơ quan có thẩm quyền trong công tác bảo vệ trẻ em.

Nguyễn Xuân Tiến, chú tỉnh Nam Định, là giám đốc của ba công ty gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Mạnh Thắng, công ty cổ phần MD Quốc tế và công ty taxi Hoàng Sa. Núp bóng các doanh nghiệp trên, Tiến tổ chức và điều hành đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh, hoạt động từ tháng 9 năm 2019 đến nay. Tổng số tiền giao dịch cá cược qua đường dây này lên đến hơn 8.400 tỷ đồng.

Trong đó chủ công là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng bộ đội biên phòng đã tăng cường phối hợp hiệp đồng tác chiến chặt chẽ.
Nhiều chuyên án lớn đã được hai lực lượng phối hợp đấu tranh triệt phá thành công trong thời gian qua.
Kg ma túy tổng hợp ngụy trang tinh vi trong những gói trà, sau đó nhét sâu xuống đáy thùng hàng chở lươn cá.
Chuyến hàng này được vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam, sau đó đưa về chợ đầu mối Bình Điền, tp hcm.
Hòng qua mặt cơ quan chức năng.
Tháng 4 năm 2021, tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Tương Dương, đồn biên phòng Na Ngoi.
Khám phá thành công chuyên án, bắt giữ một đối tượng người dân tộc Mông, thu giữ 5 kg ma túy đá.
Khi đối tượng này đang băng rừng vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam thì bị lực lượng chức năng phối hợp bắt quả tang.
Đó chỉ là ba trong số hàng loạt chuyên án được đấu tranh, bóc gỡ thành công với sự phối hợp chặt chẽ của hai lực lượng là công an và bộ đội biên phòng.
Với tinh thần tích cực, chủ động, kiên quyết đấu tranh với tội phạm ma túy.
Trong năm qua, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị, địa phương thường xuyên đổi mới và nâng cao các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng, xác lập đấu tranh nhiều chuyên án.
Hàng trăm kế hoạch nghiệp vụ đấu tranh với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy trên toàn tuyến biên giới.
Khu vực biên giới các tỉnh Bắc miền Trung vẫn luôn được xác định là địa bàn trọng điểm về tội phạm ma túy.
Những năm gần đây, với sự vào cuộc đồng bộ tích cực của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng bộ đội biên phòng.
Nhiều phương thức thủ đoạn của tội phạm, các đường dây tội phạm ma túy trong và ngoài nước đã được nhận diện, bóc gỡ.
Điển hình như chuyên án được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với đồn biên phòng Na Ngoi đấu tranh bóc gỡ vào tháng 4 năm 2021 vừa qua.
Đối tượng trong chuyên án này là người Mông, có mối quan hệ xã hội rộng.
Điều này đã gây rất nhiều khó khăn cho ban chuyên án khi trinh sát theo dõi đối tượng.
Đêm ngày 27 tháng 4, khi đối tượng đang băng rừng đem theo 5 kg ma túy đá thì bị ban chuyên án bắt quả tang.
Việc bắt giữ thành công đối tượng này là mắt xích quan trọng để lực lượng chức năng.
Điều tra mở rộng toàn bộ đường dây gồm các đối tượng tội phạm trong và ngoài nước.
mỗi đơn vị đều có thể liên quan đến mối quan hệ xã hội rộng

Để chọn cái thời điểm bắt giữ là tuyệt đối an toàn, không để cái tổn thất về người, đảm bảo cái tính mạng an toàn nhân dân. Vấn đề thứ hai, lợi thế thứ hai đó là thông qua chia sẻ nguồn ngay từ đầu.
Chúng ta có điều kiện đánh giá sâu.
Lên phương án triệt xóa là bắt trọn được cả cái đường dây.
Không chỉ là dừng ở khúc giữa bắt mỗi đối tượng vận chuyển.
Thời gian vừa qua, khi lực lượng chức năng Việt Nam và Trung Quốc tăng cường phối hợp tấn công trấn áp mạnh.
Nên hoạt động mua bán ma túy đã có sự chuyển hướng hoạt động vào tuyến biên giới Tây Nam.
Tại một số tỉnh biên giới giáp Campuchia và Lào.
Trước những diễn biến này, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch tập trung giải quyết tình hình phức tạp về tội phạm ma túy.
Tại địa bàn tp hcm, tuyến biên giới Tây Nam Campuchia và các tỉnh trọng điểm phía Nam.
Kết quả triển khai kế hoạch đã triệt phá nhiều chuyên án.
Điển hình như tháng 6 năm 2021, một đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Tang vật thu giữ gồm 92 bánh heroin, 60 kg ma túy đá, 20.000 viên thuốc lắc.
Tháng 9 năm 2021, Công an tỉnh Đồng Nai vừa phá chuyên án 1220Q.
Bóc gỡ đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn, bắt 8 đối tượng, thu giữ gần 50 kg ma túy đá, một khẩu súng, 10 viên đạn.
Cùng nhiều tang vật liên quan đến đường dây mua bán vận chuyển ma túy. Cái ý nghĩa của cái sự phối hợp trong công tác phòng chống ma túy giữa hai lực lượng thì cái.